Ngày 5 tháng 11, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với 7 đối tượng về tội cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là hai thanh niên cùng trú tại thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Bảy đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Văn Tài, Vũ Văn Được, Nguyễn Tiến Nhất, Trương Hữu Trung.
Đỗ Khắc Chính, Trần Hữu Huynh cùng chú tại huyện Thủy Nguyên của thành phố Hải Phòng.
Và Cấn Đình Khởi, chú tại huyện Nam Sách của tỉnh Hải Dương.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 17 h 30 phút ngày 2 tháng 11.
Nguyễn Tiến Nhất có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát cùng với hai người khác là Lê Minh Lợi và Lê Minh Cường.
Sau đó Nhất rủ thêm nhóm bạn dùng hung khí đến tìm đánh nhau với Cường và Lợi.
Hậu quả sau cuộc hỗn chiến, Lợi bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu trong tình trạng nguy hiểm đến tính mạng.
Còn Cường, Tài và Khởi bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, nhóm của Nhất nhanh chóng rời khỏi hiện trường và về nhà thuê để trốn.
Nhưng ngay sau đó, cả bọn đã bị công an thành phố Rạch Giá bắt giữ.
Giả vờ mua hàng, nam thanh niên đã dùng dao đâm nữ chủ tiệm tạp hóa cướp tài sản.
Đó là vụ án xảy ra tại xã Dương Quang, thị xã Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên vào chiều ngày 4 tháng 11.
Đối tượng đã bị công an tỉnh Hưng Yên bắt giữ khi trốn tại nhà riêng sau khi gây án.
Chỉ sau 3 giờ gây án, nghi phạm là Trịnh Quốc Oai sinh năm 2000.
Trú tại huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, đã bị bắt giữ khi đang trốn tại nhà riêng.
Cơ quan công an thu giữ trên người đối tượng hơn 4,6 triệu đồng, 33 thẻ cào điện thoại.
Một con dao bấm đối tượng khai là hung khí cùng các vật chứng có liên quan.
Đối tượng khai nhận đến cửa hàng tạp hóa của bà Nguyễn Thị Liên sinh năm một nghìn chín.
Dùng dao đâm 5 nhát khiến nạn nhân bị thương nặng rồi cướp một túi xách bên trong có nhiều tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Diễn ra nhiều vụ việc các nhóm đối tượng chặn xe để cướp tài sản của người tham gia giao thông.
Đặc biệt là trẻ em trên đường đi học.
Điều đáng nói, những đối tượng tham gia đều trong lứa tuổi vị thành niên.
Nhưng lại có hành vi bạo lực nguy hiểm khiến dư luận không khỏi bất an.
Khi đang trên đường đến lớp học thêm, em Lê Nguyễn Minh Quân.
Sinh năm 2009, trú tại xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã bị ba thanh niên chặn xe cướp tài sản.
Các đối tượng đã lợi dụng trời tối, đường vắng vẻ, dùng lời lẽ hăm dọa.
Và kề dao khống chế cướp đi chiếc xe máy điện của Quân.
Một thằng lấy thuyền nó chạy, còn hai thằng nó chở con bé này cái hẻm nó bỏ đó. Thì nó nói mày ngồi đây đi, đi tao giết mày. Trong đó ba thằng nó có một à.
Lúc đó cũng vắng đó, 5 giờ mấy thì giấc đó cũng không có người. Lúc kề dao thì bé nó cũng không dám nói gì.
Thấy dao đâu có sợ rồi.
Anh Lý Minh Trí sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn.
Cũng là nạn nhân của một vụ giàn cảnh cướp tài sản.
Ngày 7 tháng 9, trên đường đi làm về đến một khu đô thị.
Ở địa bàn phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Anh Trí bất ngờ bị một nhóm thanh niên chặn đường.
Xô ngã xe máy gây thương tích rồi cướp điện thoại, trang sức và ví tiền.
Với tổng trị giá trên 20 triệu đồng.
Nó la, nó nói kìa mày đảo hả gì?
Thì trong đó là mấy thằng kia nó mới đạp xe mình ngã ngang.
Ngã ngang rồi xong nó đè đánh tới tấp luôn.
Thì có thương tích này kia rồi xong cái nó mới vịn tay vịn vợ.
Rồi thằng thì móc túi, móc điện thoại.
Các đối tượng tập trung vào cái nạn nhân là phụ nữ, trẻ em, là học sinh.
Thường hay đeo trang sức hoặc các cái bị hại.
Đi vào các nơi khu vực vắng vẻ.
Tạo cái điều kiện thuận lợi.
Cho các đối tượng cướp tài sản.
Và là gây khó khăn trong cái công tác điều tra.
Xác định tính chất manh động của các đối tượng gây án.
Công an thành phố Long Xuyên đã nhanh chóng vào cuộc điều tra mở rộng.
Qua đó đã bắt giữ được hai nhóm thanh thiếu niên với 11 đối tượng liên quan.
Đã thực hiện hai vụ cướp trên.
Điều đáng nói, các đối tượng có độ tuổi còn rất nhỏ.
Chỉ khoảng từ 13 đến 18 tuổi.
Và đa số đều bỏ học, có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Nhiều đối tượng sống lang thang.
Rủ nhau đi gây dối trật tự công cộng, cướp tài sản để lấy tiền chi tiêu.
các đối tượng có hoàn cảnh khó khăn
Không nên đi vào những buổi tối, đêm khuya. Công an thành phố cũng đã.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Có công tác giáo dục.
Có công tác là vận động từng gia đình, đặc biệt là các cái đối tượng có cái hoàn cảnh khó khăn, cha mẹ ly thân, phối hợp.
Với các nhà trường có công tác là giáo.
Dục các em tránh xa các đối tượng mà thường xuyên.
Là bỏ học rồi vi phạm pháp luật để mà các em có nhận thức đúng đắn để không vi phạm pháp luật.
Những vụ việc vừa qua tiếp tục là hồi chuông cảnh báo.
Về tình trạng tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Cần đề ra nhiều giải pháp phòng ngừa hiệu quả tội phạm ở lứa tuổi này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Để hướng thanh thiếu niên đến lối sống lành mạnh.
Có như vậy, công tác phòng ngừa mới đạt hiệu quả.
Tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mới được giữ vững ổn định thời gian tới.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối tượng Tạ Thị Yến.
Tuổi, trú tại huyện Đan Phượng của thành phố Hà Nội.
Để tiếp tục điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Từ năm 2019 thì đối tượng Yến đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mua đất làm nhà ở tại khu dân cư Đồng Nhân.
Phường Kim Dinh, thành phố Bà Rịa.
Thấy các khu đất xung quanh nhà không có ai canh tác sử dụng.
Mặc dù không phải người đứng tên, cũng không biết chủ đất là ai.
Yến đã liên hệ với một số đối tượng.
Để làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đứng tên của Yến.
Và con gái của Yến đối với các khu đất trên.
Từ cuối năm 2021, Yến đã ký nhiều giấy thỏa thuận.
Nhận làm giấy tờ đất và đưa cho các đối tượng tổng cộng hơn 6 tỷ đồng.
Để làm ra khoảng 26 đến 28 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với khoảng 35 m hai.
Sau khi nhờ làm ra số giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nói trên.
Yến giao cho con gái giữ 11 giấy.
Một giấy giao cho một người bạn để làm tin vay mượn số tiền 1,1 tỷ đồng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất Yến mang theo.
Liên hệ với chính quyền địa phương để xin sang lấp.
Sau khi nhận biết hành vi của bản thân là trái pháp luật.
Đối tượng đã đến cơ quan công an tự thú.
Thông tin về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Làm hai người tử vong, ba người bị thương.
Vừa xảy ra vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Tại km 1028 800 quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận thôn Trị Bình, xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Thời điểm trên.

Do tài xế trú tại xã Điện Minh, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam, trên xe chở bốn người.
Khi đến địa điểm trên, xe ô tô bất ngờ tông thẳng vào dải phân cách giữa quốc lộ 1A.
Cú va chạm mạnh đã khiến tài xế tử vong tại chỗ.
Một phụ nữ bị thương nặng được người dân đưa đến trung tâm y tế huyện Bình Sơn cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng khiến nạn nhân tử vong sau đó.
Ba người còn lại trên xe bị thương, trong đó thì có hai người đang được cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin thì công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Lấy thông tin, khám nghiệm hiện trường, đồng thời phân luồng điều tiết giao thông.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn đang được công an huyện Bình Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tìm thấy thi thể ông Tống Quốc Cường, 39 tuổi, là nhân viên của khu du lịch thác Dreinu.
Gia Long gặp nạn khi lái xe địa hình chở khách tham quan du lịch ở sông Sêrêpốk.
Lực lượng đã tìm thấy thi thể nạn nhân khi tự nổi vào lúc 6 giờ sáng nay.
Cách vị trí gặp nạn khoảng 800 m về phía hạ lưu sông Sêrêpốk.
Trước đó thì trưa ngày 4 tháng 11 tại thác Gia Long, ông Cường và một nhân viên khác.
Đều thuộc khu du lịch thác Đờ Gia Long, sử dụng xe ô tô địa hình chở 4 khách tham quan du lịch.
Đến khúc đường chạy ở mép sông Sêrêpốk thì xe gặp sự cố nên người và xe bị cuốn trôi.
Vào lúc này thì rất may bốn người khách và một nhân viên nhảy ra được khỏi xe thoát nạn.
Riêng tài xế Cường cùng chiếc xe đã bị nước cuốn trôi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ 3 đối tượng.
Gồm Phạm Hoàng Nam, Dư Chí Vĩ và Nguyễn Nhật Hào cùng chú tại khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào tối ngày 4 tháng 11, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt quả tang Phạm Hoàng Nam.
Đang nhận một túi ni lông bên trong có chứa 20 viên nén màu xanh, một bọc chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy. Khai thác nhanh, Nam khai nhận tang vật trên là ma túy. Lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã.
Tiến hành bắt khẩn cấp đối với Dư Chí Vĩ và Nguyễn Nhật Hào, đồng thời khám xét nơi ở của ba đối tượng.
Thu giữ thêm 7 viên nén và một bịch tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Cả ba thừa nhận đã mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về để bán lại cho các đối tượng khác.
Thưa quý vị, cũng giống như các địa phương khác, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Thì có diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Minh chứng là về số vụ và số tiền lừa đảo lên đến hàng chục tỷ đồng.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này thì lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tập trung điều tra.
Làm rõ nhiều vụ án từ đơn trình báo của người dân.
Cũng như là lập các chuyên án, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cảnh giác cho quần chúng nhân dân.
Qua đó thì góp phần hạn chế số lượng người dân mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Đây là đối tượng Lê Tuấn Sĩ, sinh năm 1989, trú tại xã Hòa Phú, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lợi dụng mạng xã hội, sử dụng các tài khoản Facebook.
Gia lô ảo đăng các bài viết quảng cáo cho vay tiền với lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp.
Rồi yêu cầu người vay chuyển tiền đóng các khoản phí để được giải ngân số tiền vay.
Nhưng thực chất nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
6 tháng đầu năm 2022, đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục bị hại trên cả nước.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Đăng lên tài khoản Facebook của mình nội dung là cho vay lãi suất thấp, giải ngân nhanh.
Khách hàng có nhu cầu thì tôi yêu cầu khách hàng gửi cho tôi tiền làm bạc sao kê lương.
Sau khi làm bảng sao kê lương xong, tôi sẽ yêu cầu khách hàng tham chiếu kích hoạt khoản vay.
Sau khi khách hàng tham chiếu kết quả khoản vay xong thì tôi yêu cầu khách hàng làm bảo hiểm cho khoản vay ạ.
Đối tượng thực hiện hành vi là ở tỉnh ngoài, đối tượng sử dụng các tài khoản ảo, hình ảnh ảo trên mạng xã hội.
Để liên hệ với nạn nhân, sau đó bắt buộc các nạn nhân phải chuyển tiền thì mới thực hiện hành vi.
Thì mới chuyển khoản cho các nạn nhân vay vốn.
Và sau khi chiếm đoạt tài sản, được tài sản của các bị hại thì đối tượng cắt đứt mọi liên hệ với bị hại.
Khiến công tác xác minh, rà soát đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm này, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với lực lượng chức năng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền tới mọi tầng lớp nhân dân về phương thức thủ đoạn lừa đảo phổ biến của các đối tượng.
Như tạo lập các website, sàn giao dịch, ứng dụng kiếm tiền, sử dụng mồi nhử là các khoản lợi nhuận cao để kêu gọi.
Lôi kéo nhà đầu tư kinh doanh tiền ảo, ngoại hối forex để chiếm đoạt tài sản, gọi điện giả danh cán bộ cơ quan nhà nước.
Thông báo chủ thuê bao có liên quan đến các vụ việc đang giải quyết, đe dọa, yêu cầu bị hại chuyển tiền.
Thậm chí giả mạo dịch vụ internet banking của ngân hàng và qua hình thức vay trực tuyến, nhưng thực chất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo số liệu thống kê từ đầu năm 2022 đến nay, các lực lượng chức năng công an Hà Nam đã điều tra làm rõ, bắt giữ 21 vụ.
Đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lừa đảo lên đến hàng tỷ đồng.
Khuyến cáo người dân cần cảnh giác khi có các điện thoại cố định, các số điện thoại lạ gọi đến giả danh là các cơ quan.
Nhà nước cần phải cảnh giác, cần phải hỏi rõ thông tin, không cung cấp các thông tin cá nhân của mình để cho các đối tượng khác lợi dụng.
Cần nghiên cứu kỹ khi trao đổi mua bán hàng qua mạng xã hội.
Với sự phát triển của công nghệ số hiện nay đã và đang đem lại nhiều lợi ích, tuy nhiên đây cũng là những môi trường để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.

Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk dàn cảnh trộm cắp chuyên nghiệp đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Đó là Lê Ngọc Hùng, 40 tuổi, trú tại phường An Khánh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Lý Kim Xanh, 48 tuổi, trú tại xã Thanh Phú, huyện Bến Lức của tỉnh Long An.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 10, cả hai đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh lên thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tìm tài sản trộm cắp.
Đến khoảng 21 h ngày chín tháng 10, hai người vào siêu thị Go trên đường Nguyễn Thị Định.
Rồi lấy trộm chiếc ví của một người phụ nữ đang mua hàng.
Lục lọi trong ví thì hai đối tượng lấy cắp được gần 4 triệu đồng và một chiếc điện thoại.
Sau đó thì cả hai đón xe khách về lại thành phố Hồ Chí Minh tìm mối bán chiếc điện thoại.
Đến sáng ngày 16 tháng 10, hai đối tượng tiếp tục đón xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Lắk và vào siêu thị Go.
Để giàn cảnh trộm cắp tiếp thì bị công an phường Thành Nhất bắt giữ.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng vẫn ngựa quen đường cũ.
Đối tượng Nguyễn Huy Phú trú tại thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long.
Tạm giữ hình sự để điều tra.
Vào khoảng 11 h 20 phút ngày 27 tháng.
Nguyễn Huy Phú lợi dụng giờ nghỉ trưa, các phòng học của nhà trường.
Không có người trông coi nên đã lẻn vào để lấy trộm tài sản.
Sau khi lấy được một bộ máy chiếu dùng trong giảng dạy, Phú tiếp tục vào phòng học khác.
Để lấy thêm máy chiếu thì bị nhân viên của nhà trường phát hiện, truy hô.
Tại cơ quan công an, Phú khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản và từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương vào tháng 8 năm hai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ tiếp tục xác minh.
Làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.